Thả diều là một thú chơi mà có lẽ ai trong chúng ta cũng đã ít nhất thử một lần.
Tuy nhiên ở một làng quê thì ở đây người dân dù người già hay trẻ nhỏ thì cứ rảnh rỗi họ lại mang diều ra thả.
Và đặc biệt những con diều này khi thả lên còn phát ra những âm thanh vô cùng vui tai.
Cứ đến xã Song Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, bạn sẽ dễ dàng bắt gặp những hình ảnh như thế này.
Con đường làng thơ mộng, cánh đồng xanh mướt, đầu đầu cũng có bóng dáng của những con diều.
Với người dân Song Vân, chơi diều đã trở thành một món ăn tinh thần không thể thiếu mỗi ngày.
Để tìm hiểu về cách làm ra một con diều, tôi ghé thăm câu lạc bộ diều Song Vân.
Tại nơi đây, mỗi người phụ trách một công đoạn, ai ai cũng khẩn trương nhưng cũng rất khéo léo với công việc của mình.
Để hoàn thiện một chiếc diều phải trải qua hàng chục công đoạn, đòi hỏi sự cẩn thận và chính xác gần như tuyệt đối.
Với những người sành chơi diều, tre để chọn làm diều.

Muốn chuẩn bị được cái diều tốt thì mình chuẩn bị một những cây tre già.
Mà già càng nhiều năm càng tốt thì mình phải đi sưu tầm những cây tre già.
Không phải bối tre nào nó cũng có được.
Nó có những giống tre được mà có những giống tre lại không được.
chính cái tre nhỏ rất đặc cái tôm tre rất nhỏ thì nó rất là khỏe nó rất là bền

Công đoạn đầu tiên và quan trọng nhất chính là việc tạo vót cung con cho diều.
Tùy kích thước lớn hay nhỏ, hình dáng như thế nào mà người nghệ nhân chọn thanh tre cho phù hợp để làm cung.
Thanh tre được vót một cách cẩn thận và bằng kinh nghiệm, người thợ có cách riêng để kiểm tra khi nào thì cung vót đạt.
Vót cái cung con của con diều ấy thì cháu thấy rằng chú có làm một cái động tác, đó là chú đặt cái thanh này lên tay.
Cho nó xem là bên nào nặng, bên nào nhẹ. Vậy thì mục đích của cái việc làm này là như thế nào hả chú?

Để hai bên nó cân nhau, nó đều nhau cho nó cân đối cái diều.
không bên nào cứng bên nào nặng bên nào nhẹ
Nặng cái nào nhẹ. Tức là cái mục đích chính để con diều có thể khi mà bay được lên trời chính là phải luôn luôn giữ cái độ thăng bằng đấy, đúng không ạ?
Là cái lèo này người ta gọi là cái lèo ba này, lèo con.
Là khi kéo xuống đây nó phải giữa cái cung cái, không được lệch.
Vót cung xong, người thợ bắt đầu trương diều hay còn gọi là tạo hình dáng cho con diều.
Người thợ dùng chỉ cột chặt để cố định khung diều.
Hoàn tất công đoạn này thì bắt đầu ghim giấy và trang trí cho cánh diều sinh động.
Người dân Song Vân thường sử dụng giấy ni lông để diều có thể đạt độ nhẹ nhất có thể.
Đây chính là sáo, một bộ phận không thể thiếu được trong mỗi con diều sáo song vân.
Vậy thì làm thế nào để làm ra được một chiếc sáo đẹp như thế này?
Cũng như tạo ra được cái âm thanh vui tai thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ngay bây giờ nhé.
Sáo gồm hai bộ phận là tầm sáo và vừng sáo.
Tấm sáo thường được làm từ cây mai.
Người thợ đẽo gọt bớt lớp vỏ bên ngoài cho nhẹ.
Vừng sáo gồm miệng sáo và phần lưỡi gà được làm từ gỗ.
Có thể là gỗ mít hoặc gỗ mỡ.
Người thợ đục đẽo một cách cẩn thận với một kỹ thuật cực kỳ điêu luyện để tạo ra âm thanh cho sáo.
Gió nó đẩy vào đây rồi thì bắt buộc nó phải luồn theo cái đường vòng này nó ra thì lại qua cái lưỡi gà này.
Thì nó gặp cái thằng gió ngoài này vào.
Hai thằng gặp nhau nó tạo ra một cái tiếng kêu.
Tùy vào kích thước của con diều mà người thợ gắn một ống sáo hay cả giàn sáo.
Cũng như lựa chọn kích thước sáo cho phù hợp.
Tất cả đều được tính toán kỹ lưỡng.
Không chỉ bảo đảm yếu tố thẩm mỹ.
Mà quan trọng để khi bay lên, diều sẽ cất lên những bản nhạc hay nhất.
Sau rất nhiều công đoạn công phu thì giờ đây con diều đã hoàn thành và chúng ta sẽ bắt đầu thả diều nhá.
Diều bay mang theo những ước mơ, khát vọng của con người.
Mọi lo toan của cuộc sống thường nhật cũng bay theo cơn gió.
Chỉ còn cảm giác thư thái và thanh bình.